Chiều nay mùng 8 tháng 8, gần 900.000 thí sinh trên cả nước, ngoại trừ Đà Nẵng và một số địa phương ở Quảng Nam và thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, sẽ đến các điểm thi để làm thủ tục tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đến nay, tất cả các địa phương tổ chức thi đợt 1 đều cho biết đã hoàn tất các khâu chuẩn bị cho kỳ thi quan trọng này, nhất là việc bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười.
Thưa quý vị, đúng 14 giờ chiều nay ngày 8 tháng 8 thì tất cả các sĩ tử sẽ có mặt tại các điểm thi trên cả nước để hoàn tất cũng như là lắng nghe quy chế thi.
Kỳ thi năm nay thì khá là đặc biệt khi sẽ được chia làm hai đợt và các thí sinh sẽ thi trong bối cảnh mà dịch Covid vẫn còn đang diễn biến rất là phức tạp.
Dù là thí sinh thi lần đầu tiên hay là các thí sinh tự do thì tâm lý chung cũng khá là hoang mang và lo lắng khi bước vào kỳ thi rất là quan trọng như thế này.

Đặc biệt, diễn biến dịch COVID-19 phức tạp, Hà Nội huy động hơn 10.000 cán bộ, giáo viên tham gia công tác coi thi, gần 1.500 nhân viên an ninh trật tự viên phục vụ tại các điểm thi.
Chúng ta phải đảm bảo cái an toàn của khu vực thi và cái công tác phòng chống dịch bệnh covid 19.
Ta tổ chức thi trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Do vậy thì chúng ta phải tiếp tục rà soát, chủ động có các phương án phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục Đào tạo, trong đó nhất là các khâu quan trọng khử khuẩn, đo thân nhiệt, rồi có cồn rửa tay, rồi chuẩn bị đủ nước sạch.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Hà Nội, thành phố có 2 thí sinh diện F2, tuy nhiên qua rà soát có 68 thí sinh trở về từ Đà Nẵng.
Các trường hợp này đã có kết quả test nhanh âm tính.
Đến thời điểm hiện nay thì thành phố Hà Nội có 5 ca F2 sẽ không tham dự kỳ thi đợt này.
sáu mươi tám thí sinh
Đi từ vùng dịch Đà Nẵng về, chúng tôi đã cho kiểm tra test PCR để xét nghiệm, nếu trường hợp âm tính thì ngày mai các cháu sẽ thi bình thường và được thi tại phòng riêng dự phòng của các điểm thi trên địa bàn của thành phố Hà Nội.
Liên quan đến thông tin điểm thi huyện Đan Phượng có một giáo viên thuộc diện F2, do đó ban chỉ đạo thi đã cho chuyển toàn bộ điểm thi này, toàn bộ cán bộ, giáo viên được thay thế bằng tổ giáo viên khác và chuyển số thí sinh tại điểm thi trên sang điểm thi mới tại trường Trung học phổ thông Tân Hội.
Hiện điểm thi Trung học phổ thông Tân Hội đã được khử khuẩn xong, sẵn sàng đón thí sinh.